Ngày 18 tháng 6, mạng xã hội Facebook chia sẻ đoạn clip người phụ nữ vào cửa hàng thú nuôi, trộm ví tiền của nhân viên bán hàng rồi bỏ đi, gây bức xúc dư luận.
Sự việc xảy ra trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, tp Hcm và đang được công an kiểm tra xử lý.
Theo hình ảnh camera, khoảng 21 h 20 phút ngày 17 tháng 6, tại cửa hàng thú cưng trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường 19, quận Bình Thạnh, một phụ nữ đến hỏi mua thức ăn cho mèo.
Lợi dụng lúc nhân viên bán hàng lấy đồ để tư vấn thì người này đã mở tủ lấy trộm ví tiền để trong ngăn tủ của nữ nhân viên rồi bỏ ra ngoài lên xe đồng bọn bỏ trốn.
Trưa ngày 18 tháng 6, nạn nhân đã đến công an trình báo ví tiền của mình bị kẻ gian lấy trộm.
công an phường mười chín quận bình thạnh đã nắm được thông tin qua phản ánh và sẽ cho kiểm tra xử lý